Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc nữ sinh lớp 11 trường chuyên rơi từ tầng 5, Công an thành phố Lào Cai đã vào cuộc xác minh, đồng thời báo cáo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh cho biết có camera ghi lại sự việc. Ngày 31 tháng 3, một nguồn tin từ Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai xác nhận.
Đơn vị đang vào cuộc vụ nữ sinh lớp 11 trường chuyên rơi từ tầng 5.
Theo đó, vào chiều muộn ngày 29 tháng 3, nhân viên bảo vệ trường phát hiện nữ sinh Nguyễn Quỳnh Mở nằm tại sân trường nên đã báo cáo ban giám hiệu để đưa nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi xảy ra vụ việc, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Lào Cai có báo cáo gửi Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh báo cáo về sự việc nữ sinh gặp tai nạn.
Trong báo cáo nêu rõ, sau khi xảy ra sự việc, bộ phận văn phòng và bảo vệ nhà trường đã trích xuất camera.
Và sơ bộ phát hiện nữ sinh Nguyễn Quỳnh M bị tai nạn do ngã từ tầng 5 khu lớp học vào 18 h 33 phút ngày 29 tháng 3.
Đến rạng sáng ngày 30 tháng 3, nữ sinh M được chuyển tuyến về Bệnh viện Việt Đức Hà Nội để tiếp tục điều trị.
Thầy hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Lào Cai xác nhận.
Nhà trường đã cung cấp clip, trích xuất camera cũng như là các thông tin liên quan cho công an thành phố Lào Cai.
Cơ quan công an đang xác minh thông tin từ nhiều phía để làm rõ nguyên nhân.
Thông tin về tâm lý của nữ sinh M trước khi xảy ra sự việc.
Thầy Xuân cho biết M là một học sinh giỏi, ngoan, khi đến lớp vẫn cười nói bình thường, không có dấu hiệu khác lạ, em cũng không bị áp lực trong việc học hành.
Khi ở nhà trường, bạn bè trong lớp biết thông tin sự việc, ai cũng bất ngờ.
Về tình hình sức khỏe của nữ sinh, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lào Cai cho biết em bị đa chấn thương.
Sau khi xuống Hà Nội thực hiện phẫu thuật đã được chuyển về khoa hồi sức để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Thưa quý vị, không ít những vụ việc các cô cậu học sinh, sinh viên vì áp lực cuộc sống, áp lực học tập mà làm điều dại dột, để lại nỗi đau tột cùng cho người ở lại.
Những ngày đầu năm 2024 vừa qua, dư luận không khỏi xôn xao trước thông tin một nam sinh ở Thanh Hóa rơi từ tầng cao tại trường học xuống tử vong.
Được biết, sau tiếng động lớn, nhiều sinh viên phát hiện một nam thanh niên tử vong dưới nền đất.
Nhanh chóng, lực lượng chức năng đã tìm thấy bức tâm thư mà người này để lại.
Tối ngày 27 tháng 2, tin từ Công an thành phố Dị An cho biết, đơn vị này đã phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bình Dương.
Hoàn thành công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân một nam sinh rơi từ tầng cao xuống đất.
Nạn nhân là anh LMT, sinh năm 2002, ngụ tại tỉnh Bình Phước.
Vụ việc được phát hiện vào trưa cùng ngày tại trường Đại học Khoa học Tự nhiên Tp Hcm, cơ sở làng Đại học Quốc gia, thuộc phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút, anh TQT.
Đang trực bảo vệ tại trường thì được sinh viên trường báo phía sau dãy nhà G phát hiện một nam thanh niên nằm tử vong dưới sân trường.
Vụ việc được bảo vệ nhà trường kiểm tra phát hiện có một ba lô để trên tầng 5 của dãy nhà G, khu vực phía trên nơi phát hiện nạn nhân.
Nội dung bức thư như sau.
Thế giới này phức tạp quá, chẳng đáng yêu chút nào.
Xin hãy để thân xác tôi đắm chìm trong ngọn lửa và rải tro cốt tôi vào những làn gió từ núi cao để tôi có thể được biến mất.
Hiện vụ việc trên vẫn đang được cơ quan chức năng xác định nguyên nhân.
Điều tra làm rõ.
Nhắc đến những vụ việc đau lòng dẫn đến suy nghĩ và hành động dại dột của các thanh thiếu niên còn đang ở độ tuổi cắp sách tới trường.
Hẳn quý vị khán giả chưa thể quên câu chuyện đau lòng về một nam sinh viên ở Hà Nội nhảy từ tầng cao của trung cư xuống đất tử vong trong năm 2023.
Trước sự việc đau lòng này, một tài khoản Facebook tự nhận là hàng xóm và kể lại nguyên nhân vụ việc.
Người này cho biết không có chuyện bắt ép học đến gần 4 giờ sáng như netizen đồn thổi.
Ngược lại, còn khuyên nhủ nên biết cân đối hợp lý thời gian.
Tiết lộ thêm, vị hàng xóm còn xác nhận mình chính là người gọi điện xe cấp cứu và cầu xin cộng đồng mạng đừng ném đá gia đình.
Bởi người trong cuộc đã gánh chịu nỗi đau quá lớn rồi.
Vậy đây có phải sự thật hay không? Mời quý vị cùng theo dõi.
Vào lúc 3 giờ 37 phút sáng, khoảnh khắc cậu bé ra ban công, khóa cửa, rồi bảo bố đọc thư tuyệt mệnh làm dấy lên nghi vấn.
Giữa bố và con trai đã có những rạn nứt khá lớn.
Đáng chú ý, trong những dòng chữ cuối đời, cậu bé 16 tuổi đã nói ra sự ức chế.
Mà bố mẹ, gia đình áp đặt lên cho mình.
Những tâm sự chưa một lần được lắng nghe, giải bày cùng ai.
Giữa hàng nghìn bình luận ném đá người bố vì cho rằng ông đã gây áp lực, không quan tâm đến suy nghĩ con trẻ.
Mới đây, theo trang web Việt Giải Trí, có tổng hợp và đăng tải bài viết với tiêu đề.
Vụ nam sinh 16 tuổi nhảy lầu, hàng xóm tiết lộ không có chuyện ép học đến 3 giờ sáng, bênh vực người bố.
Cụ thể, nội dung bài viết có đoạn được cho là bình luận của hàng xóm nam sinh kể lại tường tận câu chuyện.
Mong cộng đồng hiểu và để vụ việc được kết thúc tại đây.
Cụ thể bài viết có đoạn.
Mới đây, một tài khoản Facebook tự nhận là hàng xóm và kể lại nguyên nhân dẫn đến sự việc đau lòng.
Người này cho biết không có chuyện bắt ép học đến gần 4 giờ sáng như netizen đồn thổi.
Ngược lại còn khuyên nhủ nên biết cân đối hợp lý thời gian.
Tiết lộ thêm, vị hàng xóm còn xác nhận mình chính là người gọi điện xe cấp cứu.
Và cầu xin cộng đồng mạng ngừng ném đá gia đình bởi người trong cuộc đã gánh chịu nỗi đau quá lớn rồi.
Nguyên văn lời bình luận như sau.
Bố em ấy vừa đi đâu về, thấy em ấy học xong, nói em ấy học khuya thế.
Xong mới nói con thấy vấn đề trước sau quan trọng chưa?
Ý kiểu bảo em ấy nên học sớm đi, khuya rồi còn ngủ ấy.
Em ấy mới học xong nên chắc cảm thấy khó chịu.
Mọi người đừng chửi bố em nữa, gia đình họ bi thương lắm rồi.
Em là hàng xóm, người gọi 115 đây.
Bố em ấy khá hòa đồng, hôm nọ còn mời bố mình uống nước.
Sáng sớm, hai vợ chồng ngày nào cũng chạy bộ dưới sảnh tòa nhà.
Em ấy ngày xưa học ở quê, để đỗ vào AMS thì em đã rất nỗ lực.
Em thường tự học đến 2-3 giờ sáng.
Cũng trong chiều ngày 1 tháng 4, một cán bộ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã nắm được sự việc nam sinh trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Đồng thời phía sở đã chỉ đạo nhà trường phối hợp tìm hiểu sự việc và lo hậu sự cho nam sinh này.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam cũng xác nhận có sự việc.
Và nam sinh tử vong đang học lớp 10 chuyên sinh.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam cho biết.
Lớp này gần như là học sinh giỏi 100%.
Các con đều ngoan, do học sinh lớp 10 vừa vào trường.
Lịch học trực tiếp mới được hơn một tháng vì tình hình dịch căng thẳng.
Nên giáo viên chủ nhiệm chưa có điều kiện biết nhiều về hoàn cảnh của các em.
Còn về phía nhà trường, theo nắm bắt sơ bộ.
Thời gian qua chưa có biểu hiện kỳ lạ nào xảy ra liên quan đến học sinh này.
Hiện tại chưa thể kết luận được gì bởi vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Đây là sự việc rất đáng tiếc.
Trước mắt nhà trường phối hợp cùng gia đình lo hậu sự cho học sinh này.
Đồng thời ổn định tinh thần các học sinh khác trong lớp.
Trang web Việt Giải trí, mới đây Facebooker Minh Minh được cho là cô ruột của nam sinh này.
Đã có dòng chia sẻ đau lòng trên trang cá nhân.
Chưa từng nghĩ có một ngày câu chuyện gây chấn động mạng xã hội lại là câu chuyện của gia đình mình.
Phải ạ, câu chuyện ngày hôm nay với một nam sinh trường AMS chính là cháu ruột của mình.
Người bố đang chịu sự chỉ trích của cộng đồng mạng chính là anh trai ruột của mình.
Mình đã dự định sẽ im lặng, nhưng.
Lần đầu tiên trong đời, mình cầu xin mọi người đừng share.
Những hình ảnh và video nữa, cầu xin mọi người đừng chỉ trích ai nữa.
Hãy kể lại câu chuyện để cảnh tỉnh người khác.
Nhưng xin đừng post lên hình ảnh và video nữa, hãy để cho người còn sống có thể được sống.
Đây là một lần mình viết về người bố đáng thương ấy.
Một người đối xử với em gái như vậy.
Thì có thể là một người bố không tốt với người con trai mình sinh ra không ạ?
Một đoạn ngắn từ camera không nói lên tất cả mọi người ạ.
Xin hãy bao dung với người bố ấy để anh ấy có thể sửa chữa lỗi lầm của mình.
Anh ấy đã có một bài học rất lớn.
Mà không gì có thể đánh đổi được.
Một người cháu mình thương như con.
Khi mình hỏi có ý muốn tặng quà cho bạn ấy vì đỗ vào 4 trường chuyên cấp 3.
Bạn còn gợi ý món quà khác vì con sợ cô tốn tiền.
Còn anh trai thì nhắn mình, thôi để anh mua cho.
Cả gia đình mình đã có một bài học rất đắt.
Thời gian qua đi, những người xa lạ rồi cũng sẽ quên.
Còn người ở lại có thể cả đời vẫn không tha thứ được cho chính mình.
Xin hãy trân trọng những gì mình đang có.
và bao dung hơn với mất mát của người khác.
Mình luôn thật tâm mong bình an.
An và những điều tốt đẹp nhất sẽ đến với mọi người.
Vâng thưa quý vị, sự việc đau lòng này qua lời kể của người được cho là hàng xóm.
Và chính cô ruột của nạn nhân đã khiến mỗi chúng ta biết trân trọng hơn.
Hai chữ gọi là mạng sống.
Mới nhất, nhà báo Chiến Văn đã viết trên trang Facebook cá nhân.
Và cho rằng mỗi người không nên lấy câu chuyện buồn này để chi chiết dạy dỗ nhau.
Nhà báo Văn Chiến cũng chia sẻ quan điểm.
Đừng chia sẻ clip và bức thư đầy ám ảnh của cậu bé kia nữa.
Hãy để cậu ấy được an giấc nơi thế giới bên kia.
Và quan trọng hơn, hãy để cho bố mẹ, người thân của cậu bé được sống tiếp.
Không phải chịu thêm sự dằn vặt đau khổ, cắn rứt khôn nguôi.
Cháu bé học cấp 3 ở ngôi trường danh tiếng thủ đô.
Điều đó chứng tỏ bố mẹ cũng phải có sự quan tâm dạy dỗ, động viên, đầu tư, định hướng nhất định.
Còn quyết định chấm dứt cuộc đời của cậu bé là gì?
Bố mẹ có là người trực tiếp gây ra quyết định ấy hay không?
Chúng ta đều là người ngoài cuộc, không thể biết hết, hiểu hết để phán xét.
Chỉ qua đoạn clip ngắn ngủi và mấy dòng chữ viết không rõ nghĩa trong một vài phút kia được.
Ở tuổi của cháu bé, không phải cứ điều gì cháu nghĩ viết ra đều là chân lý.
Nhất là trong lúc tâm lý đang hoảng loạn.
Những bậc phụ huynh có con ở lứa tuổi mà tâm sinh lý đang phát triển, thay đổi mạnh mẽ.
Hãy xem đây là bài học.
Mỗi người tự rút ra cho mình một điều gì đó quan trọng thay vì lên án, phán xét.
Nói thật, dạy con là một quá trình, là tổng hợp của nhiều phương pháp.
Không có mẫu chung để mọi gia đình đều có thể áp dụng được.
Mỗi đứa trẻ sinh ra vốn đã khác nhau về mọi thứ.
Những đứa trẻ sinh ra trong cùng một gia đình tính cách đã khác nhau.
Hoàn cảnh mỗi gia đình khác nhau.
Môi trường sinh sống của từng gia đình trong cộng đồng cũng lại khác nhau.
Nên áp dụng chung cách dạy bảo con là điều không tưởng.
Nhiều chuyên gia giáo dục tâm lý lên TV, sách báo giảng ầm ầm về nghệ thuật dạy dỗ con.
Nhưng về nhà lại bất lực với cậu ấm cô chiêu của mình.
Vậy nên với con cái, hãy cố gắng quan tâm, yêu thương chúng thật sự.
Yêu một cách lý trí và chừng mực, văn minh.
Thế thôi, còn đâu trông vào số phận.
Không nên lấy một câu chuyện buồn để chì chiết dạy dỗ nhau.
Cũng đừng vì thấy một hành động đau xót kia mà sợ hãi vội vàng buông tay thỏa hiệp mọi điều với đám trẻ.
Chỉ lo mình làm gì trái ý nó là nó rời bỏ mình.
Bởi như vậy, có thể tránh được câu chuyện buồn lặp lại.
Nhưng biết đâu lại mở ra những câu chuyện khác buồn hơn.
Vụ việc nam sinh đang học.
Lớp 10 tại trường chuyên tại Hà Nội rơi lầu.
Vẫn khiến dư luận chưa hết bàng hoàng.
Ở một độ tuổi với nhiều ước mơ hoài bão cùng tương lai tươi sáng.
Nhưng cuối cùng vì áp lực học hành.
Nam sinh đã chọn một kết thúc đau đớn.
Khiến nhiều người bàng hoàng, ám ảnh, đau lòng.
Ừ thì làm cha mẹ, ai chẳng đặt lên vai con những ước mơ hoài bão nào đó.
Nhưng hãy gửi gắm, chứ đừng ép buộc.
Tôi chỉ mong con tôi đủ mạnh mẽ trên đời.
Sống như nhánh cỏ bị vùi dập sau cơn giông vẫn vươn mình trước gió.
Hãy quên đi việc ép con mình phải làm thế này thế kia.
Xin hãy dạy con sự thẳng thắn, dạy con cách diễn đạt.
Con nghĩ thế nào, bản thân con tự nói ra được rằng con muốn gì.
Và nếu được cho phép, con sẽ làm gì?
Rồi ta sẽ mỉm cười tự nhủ.
Tại sao ta không nhận ra điều ấy sớm hơn?
Đứng trước một ý nghĩ hay một mưu toan không chính đáng của trẻ vị thành niên.
Mọi người không thể coi thường mà ngược lại phải cho họ biết rằng.
Mình rất quan tâm đến vấn đề này.
Và sẵn sàng để giúp đỡ các em vượt qua khó khăn.
Tin tưởng hơn vào cuộc sống.
Xây dựng một gia đình hạnh phúc.
Cha mẹ nên dành nhiều thời gian quan tâm.
Trò chuyện với con cái của mình nhiều hơn.
Lắng nghe tâm tư, tình cảm của con.
Không áp đặt thành tích học tập cho con.
Không đặt kỳ vọng quá cao cho con.
Phân bổ thời gian học tập, vui chơi hợp lý.
Dạy cho trẻ nhiều kỹ năng sống.
Giá trị cuộc sống để trẻ luôn hướng đến những điều tốt đẹp.
Giúp các em giảm nỗi đau buồn về tâm lý.
Bằng cách thay đổi môi trường stress.
Tranh thủ sự nâng đỡ của người thân trong gia đình và bạn học.
Giúp các em hiểu rằng.
Mỗi người có thể có một nỗi buồn chính đáng.
Mọi người xung quanh cũng có những nỗi buồn riêng.
Nhưng đều có cách giải quyết, đúng không quý vị?
Quý vị có bình luận gì về quan điểm thấu hiểu và làm bạn cùng con?
Xin hãy để lại bình luận bên dưới.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.
Ở những video tiếp theo.